Ngày 28 tháng 8 tại Thư viện tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm sách với chủ đề.
Quảng Ninh, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực ý nghĩa kỷ niệm 50 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đi xa.
Và 50 năm thực hiện di chúc của người.
Triển lãm gồm hơn 5.000 cuốn sách, báo, tạp chí được tạo hình nghệ thuật, sắp xếp và trưng bày.
Theo các chủ đề bao gồm Chủ tịch Hồ Chí Minh, cuộc đời và sự nghiệp.
Tư tưởng Hồ Chí Minh về công tác xây dựng Đảng, Bác Hồ trong lòng nhân dân các dân tộc Quảng Ninh.
Quảng Ninh đổi mới và phát triển sau 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.